Do tình hình mưa lũ lịch sử di chuyển từ Thừa Thiên Huế ra Quảng Trị, Quảng Bình.
Và hiện nay đang hoành hành ở Hà Tĩnh, nên chiều ngày 19 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã ký công điện đề nghị bảo vệ hạ du hồ Kẻ Gỗ.
Vào lúc 15 h 30 chiều ngày 25 tháng 10, mực nước hồ Kẻ Gỗ là 30,35 m, tương ứng với dung tích 284 triệu mét khối.
Dự báo từ chiều ngày 28 đến ngày 31 tháng 10, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9 kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Khu vực Hà Tĩnh có mưa rất to. Lượng mưa dự báo phổ biến từ 300 đến 500 mm một đợt.
cục bộ có nơi từ 600 đến 700 mm một đợt.
Để bảo đảm an toàn công trình và đón lũ của cơn bão số 9, trong lúc mực nước hạ du đang thấp.
Lúc 15 h 30 phút ngày 25 tháng 10, tràn dốc miếu Kẻ Gỗ đang xả với lưu lượng là 250 m ba trên giây.
Và sẽ tăng lưu lượng xả lên 300 đến 400 m ba trên giây vào lúc 7 giờ ngày 26 tháng 10.